Theo thống kê của Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội, thì tính đến ngày 17 tháng 8 năm 2000.
Đã có 343 công ty niêm yết trên sàn đã công bố báo cáo tài chính quý 2 năm 2020.
Trong đó có 268 trên 343 doanh nghiệp báo lãi quý 2, tương ứng hơn 78% tổng số doanh nghiệp.
Với tổng giá trị lãi đạt hơn 11.381 tỷ đồng, có nghĩa là giảm 1,14% so với cùng kỳ năm 2017.
Đáng chú ý, dù lợi nhuận quý 2 và cả 6 tháng đầu năm giảm so với cùng kỳ.
Nhưng theo HNX, nếu đặt trong bối cảnh cả nước nói riêng và cả thế giới nói chung.
Đều đang bị ảnh hưởng nặng nề từ dịch bệnh COVID-19 thì đây lại là kết quả khả quan.
Cũng do tác động của Covid-19, ngành bất động sản là nhóm ngành có lợi nhuận sau thuế giảm mạnh nhất.
So với nửa đầu năm 2019, với mức giảm còn 1/5 so với cùng kỳ.
Lợi nhuận nhóm ngành nông lâm nghiệp và thủy sản giảm gần.